Đêm có mưa vài nơi, ngày nắng nóng, gió nhẹ, nhiệt độ ngày đêm giao động trong khoảng từ 26 đến 36 độ.